La, 44 tuổi, trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng, bị cáo Lê Văn La là tài xế taxi hoạt động tại khu vực thành phố Hội An và thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Thông qua việc lái xe, La đã quen biết và được Nguyễn Đức Lên, chú tại tỉnh Quảng Nam, đặt vấn đề thuê vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thấy lợi nhuận cao lại dễ dàng thực hiện nên La đồng ý.
Sau quá trình nắm thông tin và tổ chức theo dõi, Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Lê Văn La khi đang vận chuyển 3 kg ketamin được ngụy trang trong những túi trẻ khô.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Văn La mức án tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Riêng Nguyễn Đức Lên đã bị công an tỉnh Quảng Nam bắt giam vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Còn với hành vi chạy quảng cáo đăng tải các sản phẩm mua bán máy tính điện thoại, sau khi khách chuyển tiền cọc thì đối tượng Minh đã chặn mọi liên lạc.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Thồng Vũ Minh sinh năm 1996.
Trú tại phường 12 quận 8 tp hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua xác minh, Thồng Vũ Minh đã lập các tài khoản Facebook giả mạo rồi đăng những bài viết liên quan đến mua bán các mặt hàng máy tính điện thoại với số lượng lớn.
Khi có khách hàng muốn giao dịch, Minh yêu cầu chuyển tiền cọc vào tắc tài khoản của Minh cung cấp, sau đó chiếm đoạt tiền, không gửi hàng cho các bị hại và chặn Facebook, Zalo, số điện thoại của nạn nhân.
Lực lượng công an thu giữ một laptop, ba điện thoại di động.
Một chứng minh thư giả, hai thẻ ngân hàng và 25 triệu đồng tiền mặt.
Quá trình đấu tranh bước đầu chứng minh rằng đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội của nhiều nạn nhân với số tiền chiếm đoạt là 170 triệu đồng.
Riêng tại huyện Diễn Châu, với thủ đoạn như trên thì Thồng Vũ Minh cũng đã chiếm đoạt số tiền hơn 17 triệu đồng của một nạn nhân.
Đối tượng Hà Văn Quyền thu mua một khối lượng lớn đất.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ để bán cho các công trình dự án trên địa bàn.
Quyền đã chỉ đạo kế toán công ty mua hóa đơn giá trị gia tăng, hợp thức hóa số lượng đất cát không rõ nguồn gốc nhằm chiếm đoạt tiền thuế.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố hai bị can là Hà Văn Quyền và Nguyễn Thị Tâm cùng chú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh về tội trốn thuế.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2019 đến năm 2020, công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Long Trường Thịnh.
Có địa chỉ tại thôn Sơn Trung, xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, do Hà Văn Quyền làm giám đốc.
Đã thu mua một khối lượng lớn đất cát không rõ nguồn gốc sản xuất xứ để bán cho các công trình dự án trên địa bàn.
Sau đó Hà Văn Quyền đã chỉ đạo kế toán công ty là Nguyễn Thị Tâm mua 8 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và vận tải Trung Hiền.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ tổng hợp Mạnh Hà với tổng giá trị tiền hàng ghi trên các hóa đơn là hơn 2,3 tỷ đồng.
Để sử dụng hợp thức hóa số lượng đất cát không rõ nguồn gốc nhằm chiếm đoạt gần 600 triệu đồng tiền thuế của nhà nước.
Thưa quý vị, với hành vi giả danh công an, nhà báo, công tác văn phòng chính phủ hay luật sư để lừa đảo là chiêu trò không hề mới.
Song do sự chủ quan và thiếu cảnh giác.
Đề phòng của nhiều người dân đã khiến cho các đối tượng phạm tội vẫn có thể dễ dàng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và công an tỉnh Quảng Ngãi đã kịp thời phát hiện các đối tượng với thủ đoạn lừa đảo này.
Đối tượng Nguyễn Văn Chiến, 24 tuổi, ở xã Tịnh Thọ, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi, tự xưng mình là cảnh sát hình sự.
Tuy làm công nhân nhưng Nguyễn Văn Chiến đến cửa hàng điện thoại trên đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi.
Giới thiệu mình đang công tác tại công an thành phố Quảng Ngãi.
Khi tạo được sự tin tưởng của chủ cửa hàng, Chiến mua một lúc 4 điện thoại di động và nói tặng sếp nhưng mục đích chiếm đoạt.
Do tin tưởng Chiến là cán bộ công an, chủ cửa hàng đã cho bán nợ. Chiến mang số điện thoại trên bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Một cái thẻ để giả danh công an và nó là tôi là công an của thành phố nên là tạo lòng tin và anh không xem nhưng mà tôi chỉ lướt qua cho anh xem thôi. Còn đối tượng Trần Văn Chí sinh năm 1976, trú huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận bị công an phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi bắt giữ.
Khi thực hiện hành vi lừa đảo chạy việc tại Quảng Ngãi.
Ổng là bộ đội rồi ra rồi sĩ quan rồi làm ở quân đội rồi công an rồi qua công an rồi bây giờ đưa ra ngoài Bộ Chính trị.
Rồi đưa qua văn phòng Chính phủ phụ trách cánh Nam để lo phí với lại nước non.
Người ta họ lấy là 100 triệu.
Đặt trên mạng, thấy trên mạng nó bán gì là em có đặt hai bộ đồ công an.
Là em nói là em mua về để em chụp hình rồi sau đấy ví dụ mình làm.
Cái ý em nghĩ á, là mình làm chụp hình, ví dụ người ta hỏi mình làm gì, đưa cái hình nó coi để tạo niềm tin cho người ta.
Bộ đồ nghề của Trần Văn Chí mang theo gồm bộ trang phục đại tá công an.
Còng số 8, các con dấu, thẻ nhà báo, luật sư, văn phòng chính phủ để thực hiện hành vi lừa đảo.
Tại nhiều tỉnh thành cả nước, đối tượng đã giả danh công an, luật sư, nhà báo để chạy việc và lừa chiếm đoạt trên 10 tỷ đồng.
Tại Quảng Ngãi, đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo với thủ đoạn trên.
Qua công tác nắm tình hình tại địa bàn và đặc biệt chú trọng công tác kiểm tra lưu trú.
Các cơ sở về lưu trú trên địa bàn thì kịp thời phát hiện các đối tượng liên quan đến vi phạm pháp luật.
Và đặc biệt là công an phường kịp thời phát hiện được đối tượng giả danh đại tá công an.
Để thực hiện và ngăn chặn kịp thời hành vi lừa đảo của đối tượng.
Các đối tượng tạo ra cho mình một vỏ bọc là cán bộ cao cấp có nhiều mối quan hệ.
Có thể chạy được biên chế vào làm việc tại các cơ quan nhà nước.
Dưới các vỏ bọc hoàn hảo trên, các đối tượng đã tạo được lòng tin đối với các bị hại.
Và thực hiện thành công các vụ lừa đảo với số tiền từ vài chục triệu đến vài trăm triệu đồng.
Loại tội phạm này không mới, song cách hành xử của các đối tượng biến hóa tinh vi khó lường.
Xâm hại đến tài sản của người dân và làm tổn hại đến uy tín các ngành chức năng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau vừa mời đối tượng Trần Nhật Tuấn.
Chú tại huyện Đầm Rơi lên làm việc do tố giác vụ chết người sai sự thật.
Vào khoảng 14 h ngày chín tháng 7, người dân phát hiện một người phụ nữ chết dưới ao cá phía sau nhà.
Trong quá trình điều tra vụ việc, Trần Nhật Tuấn đã tố giác một người đàn ông.
Ở ấp Kinh Chùa, xã Trần Hợi.
Huyện Trần Văn Thời có hành vi kéo xác người phụ nữ trên từ cửa nhà sau thì ra ao cá.
Qua quá trình xác minh và cùng các chứng cứ thu thập đã có cơ sở kết luận.
Người phụ nữ trên tử vong do ngạt nước và có dấu hiệu nhồi máu cơ tim.
Đồng thời khẳng định không có vụ việc như Tuấn tố giác.
Tại cơ quan công an, Trần Nhật Tuấn thừa nhận do có mâu thuẫn chuyện tình cảm.
Nên Tuấn đã bịa đặt chuyện trên nhằm mục đích để công an mời người này làm việc.
Và làm rõ việc anh này đe dọa đánh Tuấn.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Quang Công, chú tại thành phố Đà Lạt là chủ thầu xây dựng để điều tra về hành vi.
Vi phạm quy định an toàn lao động để đất sạt lở đè chết một công nhân.
Trong quá trình thi công nhà ở trên địa bàn.
Trước đó ngày 9 tháng 3, ông Ngô Văn Giang, chú tại huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cùng một số người khác đang dọn dẹp khu vực thi công xây dựng phần móng nhà.
Cho một gia đình ở thành phố Đà Lạt thì bất ngờ bờ ta luy đất cao khoảng 3 mét gần đó.
Đổ sập xuống, hậu quả khiến ông Giang tử vong.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an thành phố Đà Lạt đã có mặt tại hiện trường.
Tiến hành các biện pháp khám nghiệm và điều tra, đồng thời phối hợp với.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lâm Đồng tiến hành giám định.
Xác định chủ thầu xây dựng công trình đã vi phạm quy định an toàn lao động.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Vào rạng sáng ngày 15 tháng 7, một vụ cháy nhà đã xảy ra trên địa bàn.
Phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã khiến cho hai trẻ em tử vong.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 15 tháng 7, tại đường Lạc Long Quân, tổ 13.
Phường Tân Thịnh, tp Hòa Bình đã xảy ra cháy nhà ở kết hợp với kinh doanh giày dép.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các lực lượng công an thành phố Hòa Bình.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ đã điều lực lượng đến hiện trường cứu thành công 4 người đang mắc kẹt ra ngoài.
Đến khoảng 5 giờ 30 phút đám cháy được dập tắt. Lực lượng chức năng đã phát hiện hai người tử vong.
Là con của chủ nhà ở phòng ngủ tại tầng 3 và đưa thi thể ra ngoài.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thông tin về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Hồi 7 giờ sáng ngày hôm nay 15 tháng 7.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,0 độ Vĩ Bắc, 118,5 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Từ 50 đến 61 km một giờ, giật cấp.
Đến 7 giờ ngày 16 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở trên vùng biển phía đông.
Khu vực Bắc Biển Đông, cách bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc khoảng 670 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Trong 24 giờ tiếp theo, 7 giờ ngày 17 tháng 7, vị trí tâm bão trên vùng biển phía Bắc.
Khu vực Bắc Biển Đông, cách đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 310 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc. Mỗi giờ đi được.